Sau nhiều ngày chờ đợi, buổi lễ bốc thăm chia bảng vòng chung kết U23 châu Á năm 2020 đã chính thức được diễn ra trong chiều nay, ngày 26 tháng 9.
Mặc dù đội tuyển U23 Việt Nam được xếp ở nhóm hạt giống đầu tiên, nhưng nỗi lo về bảng đấu tử thần vẫn nguyên vẹn khi các đối thủ mạnh đều nằm ở các nhóm hạt giống còn lại.
Tuy nhiên, kết quả bốc thăm đã đem đến tin vui cho người hâm mộ Việt Nam.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo rơi vào bảng D với sự góp mặt của U23 UAE, U23 Triều Tiên và U23 Jordan.
Theo các chuyên gia bóng đá hàng đầu châu Á thì đây chính là bảng đấu dễ thở nhất.
Đội tuyển chủ nhà U23 Thái Lan nằm ở bảng A cùng với những đối thủ rất mạnh là Iraq, Australia và Bahrain.
Bảng B là bảng tử thần gồm Qatar, Nhật Bản, Ả Rập Xê Út và Syria.
Bảng đấu còn lại với sự góp mặt của đương kim vô địch Uzbekistan, Hàn Quốc, Trung Quốc và Iran.
Thể thức thi đấu vòng chung kết U23.
Châu Á 2020 quy định 16 đội tuyển được chia thành 4 bảng.
Hai đội bóng xuất sắc nhất ở mỗi bảng sẽ giành quyền đi tiếp.
Bốn đội lọt vào bán kết sẽ trở thành những đại diện của châu Á tham gia Thế vận hội 2020 được tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.